Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Yoon Byung Se nhân dịp ông có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đánh giá cao chuyến thăm chính thức Việt Nam của Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Yoon Byung-se vào dịp khởi đầu năm kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam-Hàn Quốc.
Thể hiện sự coi trọng của chính phủ Hàn Quốc đối với việc phát triển quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Hai bên đã cùng điểm lại những thành tựu nổi bật trong quá trình phát triển quan hệ Việt Nam Hàn Quốc trong 25 năm qua.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam kiên trì đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa, đi sâu hội nhập quốc tế.
Luôn coi trọng việc tăng cường quan hệ với Hàn Quốc, mong muốn cùng Hàn Quốc không ngừng nỗ lực tăng cường tin cậy chính trị, mở rộng và nâng cao hiệu quả hợp tác.
Phối hợp chặt chẽ trong các vấn đề khu vực quốc tế hai bên cùng quan tâm.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị phía Hàn Quốc tích cực thúc đẩy và chuẩn bị tốt các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao, tăng cường giao lưu hợp tác giữa các bộ ngành địa phương hai nước.
Thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại phát triển, hỗ trợ Việt Nam tham gia vào các chuỗi sản xuất cung ứng toàn cầu của Hàn Quốc.
Khuyến khích doanh nghiệp Hàn Quốc tăng cường đầu tư vào các lĩnh vực phát triển cơ sở hạ tầng, năng lượng tái tạo.
Tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp hiện đại, khoa học công nghệ, giao thông, giáo dục, y tế.
Tiếp tục có những chính sách hữu hiệu, tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam làm ăn sinh sống và học tập tại Hàn Quốc.
Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Yun Byung Se đánh giá cao và tán thành những ý kiến của Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Khẳng định Bộ Ngoại giao Hàn Quốc sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam.
Thúc đẩy các thỏa thuận cấp cao một cách thiết thực, hiệu quả, đưa quan hệ hai nước phát triển lên tầm cao mới.